Tụ với gia đình thì đây là một niềm hạnh phúc đối với lực lượng cảnh sát hình sự.
Còn đây là hình ảnh tại trại tạm giam Công an tỉnh Bình Định trong những ngày đầu năm mới.
Các điều tra viên cảnh sát hình sự công an tỉnh vẫn kiên quyết đấu tranh khai thác Nguyễn Thị Mai.
Sinh năm 1981, quê ở thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận.
Đối tượng vừa được đưa về từ thành phố Hồ Chí Minh để phục vụ cho việc điều tra và làm rõ đường dây mua bán phụ nữ qua biên giới.
Dù kẻ mua bán người đầy mưu mô xảo trá, song bằng bản lĩnh của mình, cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Định cũng đã từng bước làm sáng tỏ vụ việc.
Việc giải cứu chị Hương cũng không ít khó khăn.
Bởi lẽ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh cũng chưa lần nào mà thực hiện về việc giải cứu là một phụ nữ mua bán mà ở nước ngoài.
trong việc kinh nghiệm
cảnh sát hình sự công an tỉnh cũng chưa lần nào thực hiện việc giải cứu một phụ nữ mua bán ở nước ngoài
Hết sức khó khăn.
Theo khuyến cáo của cơ quan điều tra, thì các đối tượng chuyên nhằm vào các dịp lễ Tết để gây án.
Một khi đã sang bên kia biên giới thì rất khó để quay về.
Và cuộc sống giàu sang nơi đất khách quê người chỉ là.

Rồi là những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý của 113 Online.
Còn bây giờ xin mời quý vị và các bạn tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh cùng với anh Anh Vũ và chị Thu Thủy.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Vi Anh về những tin tức về an ninh trật tự rất là nóng hổi vừa rồi.
Thưa quý vị, tiếp tục chương trình ngày hôm nay sẽ là tiểu mục lệnh truy nã.
Xin mời biên tập viên Bích Liên.
Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Hôm nay chúng tôi nhận được quyết định truy nã 3 đối tượng từ 3 đơn vị với 3 tội danh khác nhau.
Các đối tượng này cũng có tương đối nhiều đặc điểm nhận dạng dễ nhận thấy.
Đối tượng Lô Dìn Sàng sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại xã Tung Trung Phố, huyện Mường Khương của tỉnh Lào Cai.
Bị công an huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai truy nã về tội giết người.
Đối tượng này cao 1m67, sống mũi thẳng, nốt ruồi cách 2 cm dưới cuối lông mày trái.
Đối tượng Thào Thị Rủ sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại xã Tả Van, huyện Sapa của tỉnh Lào Cai.
Bị cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Lào Cai truy nã về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m54, khuôn mặt trái xoan, sống mũi thẳng, nếp tai dưới rô, dái tai vuông, nốt ruồi ở gò má phải.
Và đối tượng cuối cùng là đối tượng Nguyễn Văn Hùng, sinh năm 1996, có hộ khẩu thường trú tại xã Hồng Phong, thị xã Đông Triều của tỉnh Quảng Ninh.
Bị công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 5 cm trên sau đầu lông mày phải.
Số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.